Ngày 18 tháng 12, Phái đoàn Thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam tại trụ sở phái đoàn ở New York.
Tại lễ kỷ niệm, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã đề cao những đóng góp của Việt Nam trong các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Phó Tổng thư ký Lacroix đã phát biểu chúc mừng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng thời gửi lời cảm ơn chân thành tới Việt Nam vì những đóng góp đối với Liên Hợp Quốc.
Nhất là cho các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Những đóng góp của Việt Nam không chỉ dừng lại ở lời nói, sự ủng hộ, cổ vũ.
Mà còn bằng nhiều hành động cụ thể như trực tiếp cử quân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ở những điểm nóng chiến sự trên thế giới như Nam Sudan.
Ông cũng bày tỏ mong đợi sẽ có thêm nhiều cơ hội hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình trong năm tới.
Khi Việt Nam chính thức đảm nhiệm vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Ghi nhận và cảm ơn sự đóng góp của các cơ quan trong hệ thống Liên Hợp Quốc.
Đồng thời khẳng định mong muốn của Việt Nam là được đóng góp nhiều hơn nữa.
Cho hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trên toàn thế giới.